Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 12 tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm có hơn 80 bản đồ tư liệu được trưng bày.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa là một trong những hoạt động thiết thực.
Có ý nghĩa trong việc khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử, những yêu sách phi lý của Trung Quốc.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam và các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.
Triển lãm còn khẳng định lập trường chính nghĩa của Việt Nam, nâng cao tinh thần đoàn kết.
Ý thức trách nhiệm của nhân dân Việt Nam nói chung và nhân dân tỉnh Phú Yên nói riêng.
Trong công cuộc bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, giúp bạn bè quốc tế.
Nhân dân các nước trên thế giới hiểu được mong muốn, nguyện vọng của nhân dân Việt Nam.
Trong việc duy trì hòa bình, ổn định trong khu vực.